Nhóm ba tàu cá tại Bình Định đang gặp nạn trên vùng biển cách Đông Bắc Nha Trang.
Từ 135 đến 170 hải lý, lần lượt mang số hiệu BD 96388 TS với 12 lao động.
BD 98658 TS với 12 lao động và tàu BD 97469 với 14 lao động.
Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Cục Cứu hộ Cứu nạn và Quân chủng Hải quân.
Dựa trên tình hình, áp dụng mọi biện pháp, sử dụng các trang thiết bị.
Phương tiện hiện đại nhất để cứu nạn ngư dân nhanh chóng kịp thời.
Cụ thể, đến thời điểm này đã điều 3 tàu và một máy bay trực tiếp tham gia tìm kiếm.
Trên vị trí tọa độ báo nạn.
Theo báo cáo, nhóm tàu này đang trên đường tránh bão.
Song do cơn bão số 9 đi rất nhanh và mạnh đã dẫn đến bị nạn.
Ngay sau khi tàu cá gặp nạn, theo chỉ đạo của Thủ trưởng Bộ Quốc phòng.
Quân chủng Hải quân đã lập sở chỉ huy phía trước tại Cam Ranh.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp cứu giúp ngư dân.
Cử lực lượng kiểm ngư số 4, vùng 4 Hải quân và Không quân Hải quân cùng tham gia. Chỉ đạo các lực lượng tàu của vùng 4, máy bay ở trên thực địa sẵn sàng.
đến thời điểm này quân chủng hải quân đã điều ba tàu và một máy bay
trực tiếp tham gia tìm kiếm nạn
Tiếp tham gia tìm kiếm trên vị trí tọa độ báo nạn.
Hiện tại, biên đội tàu đã liên lạc được với tàu DB 98658 TS.
Có 12 ngư dân hiện đang giữ liên lạc và tiếp tục di chuyển đến vị trí báo nạn.
Hai tàu cá còn lại vẫn đang mất liên lạc.
Khẩn trương bằng mọi biện pháp để cơ động nhanh đến hiện trường.
Để phối hợp với các lực lượng tìm kiếm cứu nạn cái nhóm tàu Bình Định bị nạn ở khu vực biển.
Và đặc biệt là cái tổ chức cứu nạn các cái tàu, cái thuyền viên trên cái tàu cá Bình Định.
Mà chúng ta còn liên lạc được.
Sau đó là thực hiện cái việc tìm kiếm các thuyền viên ở trên hai tàu hiện nay đang bị mất liên lạc.
Trong tối nay và ngày mai, các biên đội tàu tiếp tục làm công tác chuẩn bị sẵn sàng xuất phát.
Khi có lệnh tìm kiếm cứu nạn, đồng thời tiếp tục điều máy bay DHC-6 tham gia thực hiện nhiệm vụ.
Khi điều kiện thời tiết cho phép.
Bên cạnh đó, huy động tất cả các lực lượng tàu đảo sẵn sàng tham gia vào các hoạt động tìm kiếm.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại của ngư dân.